Từ ngày 1 tháng 4 đến nay, thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly toàn xã hội, không tụ tập đông người và mọi người dân khi đi ra đường phải đeo khẩu trang.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành kiểm tra và xử phạt 157 người không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Những người bị xử phạt có độ tuổi từ 18 đến trên 60 tuổi, trú tại một số xã phường ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Mức xử phạt mỗi cá nhân này là 200.000 đồng.
Lực lượng chức năng thành phố Buôn Ma Thuột cũng đẩy mạnh kiểm tra, xử lý một số tụ điểm tập trung đông người, hàng quán, điểm vui chơi giải trí, công viên.
Qua đó xử phạt hành chính 7 cơ sở kinh doanh vi phạm hoạt động kinh doanh trong những ngày cách ly xã hội.